xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sách các ứng cử viên vào ngày 13 tháng 4 sắp đến. Hiện tại, công tác lập danh sách cử tri tại các tổ dân phố, khu dân cư đang được khẩn trương triển khai trên khắp địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Để khắc phục và kịp thời giải quyết những khó khăn vướng mắt trong quá trình lập danh sách.
Các đơn vị chức năng đồng thời tiến hành rà soát nhân khẩu tạm trú, người thuê trọ trên địa bàn.
Đảm bảo kê khai đúng, đủ số lượng cử tri sẽ tham gia bầu cử.
Những phòng trọ nó là thiếu sót, những phòng trọ đó sinh viên có thể là người ta đi làm.
Thì người ta có thể ở lại, người ta bầu cử, đăng ký bầu cử tại đây.
Tại vì họ được cấp giấy tạm trú của công an ở đây là họ có quyền công dân ở tổ 2 này.
Nhưng mà những sinh viên có khi xong hè là có khi lại tới thời điểm đó lại đi về địa phương.
Thì họ có quyền lợi họ bầu địa phương họ chứ họ không bầu ở nơi cư trú này.
Thì chúng ta phải lấy danh sách để không thiếu sót.
Tất cả những cuộc bầu cử trước tôi có tham gia thì thấy là các cái tổ chức do Đảng, Nhà nước mình mà đã tổ chức ra.
Thì đương nhiên là sẽ tìm thấy một cái thành công nhất định nào đó ở trong dân và dân toàn dân chắc chắn sẽ ủng hộ.
Thành phố Đà Nẵng có tất cả hai đơn vị bầu cử đại biểu Quốc hội và 15 đơn vị bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Theo kế hoạch, chậm nhất 50 ngày trước ngày bầu cử là ngày 3 tháng 4 năm 2021.
Ủy ban nhân dân các phường.
Sau khi thống nhất với Thường trực Hội đồng Nhân dân phường và Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường.
Sẽ quyết định thành lập tổ bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân theo quy định để tiếp tục triển khai các nội dung tiếp theo.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay sẽ có những thông tin gì đáng chú ý?
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Thưa quý vị và các bạn, sau khi chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011-2020 được ban hành, thì các cơ quan hành chính nhà nước từ trung
Cho tới chính quyền địa phương các cấp đã triển khai thực hiện nghiêm túc theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ. Theo đó đã giúp mỗi năm tiết kiệm được hàng chục nghìn tỷ đồng, ghi nhận trên báo Lao động. Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều văn bản chỉ đạo quán triệt các bộ.
Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ chính trị trọng tâm, là giải pháp quan trọng để thực hiện nhiệm vụ thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Theo.
Thống kê, từ năm 2015 đến nay, các bộ ngành đã có khoảng 461 mô hình sáng kiến cải cách hành chính, các tỉnh có khoảng 6.124 mô hình sáng kiến cải cách hành chính. Tuy nhiên, cải cách thủ tục hành chính vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế. Theo đánh giá của Văn phòng Chính phủ, cải cách thủ tục hành chính vẫn chưa thực.

Là để có tiền mua ma túy sử dụng. Được biết, đối tượng Trang Văn Hà Nam đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm khỏi nơi cư trú về hành vi cưỡng đoạt tài sản xảy ra vào ngày 28 tháng 12 năm 2020. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự đang tạm giữ hình sự Nam để tiếp tục điều tra làm rõ. Chiều ngày 18 tháng 3, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ra văn bản chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội kiểm điểm làm rõ trách nhiệm các cá nhân tổ chức liên quan đến trường hợp một học viên cai nghiện tại cơ sở Bình Triệu bị đánh và gây bức xúc dư luận.
Vào cuối tháng 2, một đoạn video quay tại cơ sở tư vấn và cai nghiện ma túy Bình Triệu, thành phố Hồ Chí Minh cho thấy một học viên tại đây bị đánh giả mang trong phòng làm việc của nhân viên.
Học viên này kể lại do có mâu thuẫn với bạn cùng phòng nên được bốn cán bộ tại đây đưa vào phòng làm việc của nhân viên, tắt đèn và đánh.
Giám đốc cơ sở cai nghiện Bình Triệu thừa nhận hai đoạn clip phản ánh cán bộ đánh học viên xảy ra tại cơ sở cai nghiện ma túy Thủ Đức cũ và cơ sở 1 hiện nay.
Cán bộ xuất hiện trong clip đang công tác và cũng đã thừa nhận hành vi của mình.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội khẩn trương tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của các cán bộ tổ chức có liên quan.
Đồng thời sở này có trách nhiệm xây dựng giải pháp ngăn chặn triệt để tình trạng vi phạm nội quy của học viên.
Bên cạnh đó, đơn vị còn xây dựng bộ quy tắc ứng xử trong tình huống học viên có hành vi quậy phá, cãi vã đánh nhau, kích động gây rối, gây cháy, chập điện, tự hủy hoại thân thể.
Để làm cơ sở cho cán bộ các đơn vị xử lý và ngăn chặn một cách hợp lý.
Sau thông báo của Công an huyện Củ Chi và đến chiều tối ngày 18 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC tiếp tục kêu gọi cộng đồng tìm kiếm một người ngoại quốc trốn khỏi khu cách ly.
Đối tượng tên Giang Guibin, sinh năm 1986, mang quốc tịch Trung Quốc.
Trong chiều ngày 17 tháng 3, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã phát thông báo truy tìm người này.
Sau khi y trốn khỏi khu cách ly dã chiến Củ Chi trong sáng ngày 15 tháng 3.
Chen Guibin là đối tượng nhập cảnh trái phép, bị công an quận 1 tp Hcm phát hiện và đưa vào bệnh viện dã chiến Củ Chi cách ly.
Kết quả xét nghiệm lần 1 vào ngày 6 tháng 3 và lần 2 vào ngày 11 tháng 3 đã âm tính với Covid-19.
Tuy nhiên, đánh giá rủi ro lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng vẫn có.
Nên đến chiều ngày 18 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm quyết định kêu gọi cộng đồng tiếp tục tìm kiếm đối tượng này.
Nếu phát hiện, người dân cần liên hệ cơ quan y tế địa phương hoặc hotline của HCDC.
Điện thoại liên lạc 0283 892 0272, 0283 892 0327 hoặc 0283.
Chiều ngày 18 tháng 3, Công an tp Hcm đã khởi động hai chiếc xe lưu động phục vụ hỗ trợ người dân.
Làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip với tiêu chí là được giao Công an Tp Hcm.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 4.
Phải hoàn thành cấp căn cước công dân cho gần 4,2 triệu nhân khẩu.
Mô hình lưu động này được kỳ vọng là góp phần lớn để đạt được mục tiêu đó.
Chiếc xe này vừa được phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố.
Thiết kế thành phòng tiếp dân.
Trên xe đã được trang bị đầy đủ các loại trang thiết bị như một phòng làm việc bình thường.
Khi ra quân, xe sẽ phục vụ người dân từ 7 giờ đến 22 giờ.
Trước mắt hai xe sẽ được tăng cường về khu vực thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh.
Về cái xe thì chúng tôi trang bị đầy đủ các thiết bị của một trạm thu nhận cấp căn cước công dân.
Như một cái trạm bình thường mà không có trên xe.
Nghĩa là cái thiết bị sẽ gồm có cái dữ liệu của người dân trên đó.
Cái máy lăn tay, máy chụp ảnh.
Theo một cái quy trình của một cái thiết bị của một trạm thu nhận.
Và chúng tôi trang bị đầy đủ những cái tiện nghi để cho người dân lên làm.
Ví dụ như trong cái xe thì có đầy đủ máy lạnh để đảm bảo là nó không bị nóng.
Công suất thì chúng tôi là phấn đấu là một ngày.
Tiếng thì chúng tôi thu nhận theo cái chỉ tiêu là 300 hồ sơ trên một.
Mục đích là cái xe này chúng tôi là không để không nó cơ động trong cái cấp phát.
Đến những cái địa bàn mà mình không phải mất thời gian để vận chuyển thiết bị.
Thì chúng tôi có thể đến nhanh để cấp phát.
Là một trong những người đầu tiên được làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Có gắn chip trên xe lưu động, chị Nguyễn Thị Thu Thủy cho biết.
Đây là giải pháp thú vị và rất có lợi cho người dân.
Đặc biệt đối với người lớn tuổi hoặc những người bị hạn chế đi lại.
Có xe này thì khoảng cách không còn là vấn đề.
Người đầu tiên thì mình trải nghiệm thì tôi cảm thấy là lên xe thì rất là thoải mái.
Mấy anh ở đây làm việc cũng rất là nhanh.
Nếu em nghĩ là nếu như mà có chuyến xe này thì sau này các người già.
Họ không có khả năng tự đi lại thì em nghĩ là có chuyến xe này.
Thì rất là thuận tiện trong việc mình làm thẻ căn cước công dân.
Cũng trong chiều 18 tháng 3, Ban giám đốc Công an tp Hcm.
Và phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an thành phố.
Để cung cấp thêm thông tin về công tác triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân có gắn chip.
phương án của công an tp hcm báo cáo phát hồng chí là

là chúng tôi cấp cho toàn mộ công dân từ mười bốn tuổi trở lên
Trong diện cấp căn cước công dân có gắn chip. Do đó, để hoàn tất cấp cho gần 4,2 triệu căn cước công dân trước ngày 30 tháng 4, ngoài hai xe lưu động nói trên thì.

cấp cho nhân khẩu thường trú trước và tạm trú sau

ở các tỉnh chấp răng gần tp hcm thì nếu cần nhu cầu

Đã được đặt ra đồng thời.

Và định hướng cho đến năm 2030. Cho đến thời điểm này, về phát triển giao thông vận tải đường bộ, khối lượng vận chuyển luân chuyển hàng hóa đạt 87%, riêng luân chuyển hành khách đạt 105%, luân chuyển hàng hóa đạt 100.
tất cả những cái thông tin của nhân khẩu tạm trú trên địa bàn tp hcm

Trong cơ thể được triển khai từ ngày 15 tháng 3 cho đến hết năm nay, được kỳ vọng là.
đến nay công an tp hcm đã tiếp nhận được hơn hai trăm mười hai hồ sơ
trên mục tiêu gần bốn hai triệu nhân khẩu trong viện cấp căn cứ công dân
Cần cân nhắc mỗi khi nâng ly bia.

Với thời gian trước đây. Từ khi Nghị định 100 này ra đời thì đại bộ phận đa số.
ngoài hai xe lưu động nói trên thì tất cả công an các quận huyện

Nó cao thì người dân người ta sẽ là chấp hành nghiêm túc.

còn bây giờ thì kim hảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi
Thông, nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn, ma túy. Tiếp nối những thành công ban đầu của năm 2020, năm đầu tiên.

Về việc ban hành hướng dẫn tạm thời.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine.
Từ những nhóm nhỏ, giờ đây mô hình câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh đã được nhân rộng toàn thành phố.
Khi những người lính về hưu, họ luôn có một cách riêng để đóng góp cho quê hương đất nước.
Cô chú rất là muốn các cô các chú trong khối cũng như phường, tất cả là đều muốn lan tỏa ra tất cả cộng đồng dân cư nên bảo vệ môi trường.
Tức là giữ gìn nhà sạch nhà, cửa sạch cửa và ngõ sạch ngõ và sạch đường phố, và để bảo vệ an toàn sức khỏe cho mọi người.
Không phải ngẫu nhiên mà Đà Nẵng được gọi là thành phố đáng sống.
Những con người đáng yêu, những việc làm ý nghĩa như thế này là một trong những điều tuyệt vời góp phần làm nên cái tên đầy tự hào ấy.
Những hình ảnh ý nghĩa này cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn quý vị
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.